Cư dân tộc ít người và tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng cho đoàn viên thanh niên và tạo điều kiện để xây dựng các cái mô hình phát triển kinh tế trong thanh niên khối địa bàn dân cư.
Từ nhiều đời nay, người Mảng ở bản Nậm Sảo, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, với nhiều hủ tục, tệ nạn uống rượu, nghiện hút đã làm già nua, thiếu nguồn lao động và nghèo đói bủa vây bản làng này.
Nguồn để phát triển Đảng và tạo sự đổi thay đòi hỏi phải có những nhân tố trẻ, những con người bản địa đi trước nói để dân nghe, làm để dân tin, dân học và thay đổi từ tư duy đến hành động.
Những năm gần đây, những đảng viên trẻ này với lòng nhiệt huyết, trí tuệ và tư duy mới đã làm thay đổi nhận thức của người dân thông qua việc đến từng gia đình, hướng dẫn cho bà con cách thức trồng trọt, chăn nuôi, đồng thời tuyên truyền cho người dân hiểu để tránh xa các tệ nạn xã hội, chú tâm vào lao động, sản xuất để xóa đói giảm nghèo.
Với những đảng viên trẻ này đã được tín nhiệm bầu giữ chức bí thư tri bộ, trở thành người dẫn đường, chỉ lối trong đồng bào dân tộc Mảng.
Bản thân tôi đã phối hợp và tuyên truyền tới bà con nhân dân để làm ăn phát triển kinh tế, để xóa đói giảm nghèo.
Đối với việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng là hướng dẫn bà con trồng trọt cây trồng như các loại cây mà ăn quả này để phát triển kinh tế cho gia đình.
Với đặc thù là huyện có nhiều dân tộc ít người sinh sống, huyện Mường Tè đã có cách làm hay và phát huy hiệu quả từ việc đào tạo, giáo dục, bồi dưỡng các nhân tố trẻ.
Trong nhiệm ký 2015-2020, huyện Mường Tè đã thực hiện trẻ hóa cán bộ cơ sở để làm động lực phát triển vùng dân tộc ít người.
Với con số 150 bí thư, trưởng bản sinh năm 1980, 1990 trong.

Huyện Mường Tè đã và đang phát huy hiệu quả sự táo bạo, dám nghĩ, dám làm của tuổi trẻ trong thúc đẩy kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc ít người.
Các mô hình kinh tế mới xuất hiện nhiều, tính trông chờ ỉ lại dần mất đi.
Các bản làng của huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu đang từng bước khởi sắc từ những định hướng đúng và trúng của những đảng viên trẻ này.
Huyện luôn là thực hiện cái chỉ đạo các cơ quan chuyên môn là xây dựng kế hoạch đào tạo hàng năm.
Đặc biệt là khi đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ trẻ ở vùng đồng bào dân tộc ít người như là vùng đồng bào dân tộc La Hủ, dân tộc Cống, dân tộc Mảng, dân tộc Si La là bốn dân tộc đặc biệt khó khăn.
Huyện chỉ đạo là mở các cái lớp bồi dưỡng nhận thức về Đảng theo cụm, theo khu vực để tạo cái nguồn kết nạp đảng viên trẻ ở các bản vùng sâu vùng xa.
Để từ đó.
Nâng cao cái chất lượng đảng viên trẻ, trẻ tuổi, năng động, sáng tạo để thực hiện các cái nhiệm vụ mà chi bộ và nhân dân giao phó.
Nhờ các chính sách trong đào tạo, dạy nghề, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật, tạo điều kiện vay vốn giải quyết việc làm, đào tạo bồi dưỡng những thanh niên ưu tú người dân tộc thiểu số để tạo nguồn cán bộ, cùng với các chính sách hỗ trợ giống cây trồng, vật nuôi của Đảng và Nhà nước.
đã giúp thanh niên dân tộc thiểu số tạo nguồn cán bộ
Ở tỉnh Lai Châu thực hiện các mô hình phát triển kinh tế giảm nghèo bền vững.
Nhiều mô hình khởi nghiệp của thanh niên dân tộc thiểu số không những tạo công ăn việc làm cho người dân bản địa mà còn tạo động lực và ý chí vươn lên học tập, làm theo, giúp nhân dân các dân tộc phát triển toàn diện.
Trong thời gian tới, Ban Dân tộc sẽ tham mưu cho tỉnh xây dựng và triển khai thực hiện cái đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 theo nghị quyết số.